Đại hội Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa vừa kết thúc tốt đẹp với nhiều mục tiêu lớn, trong đó có xây dựng Thanh Hóa trở thành một cực tăng trưởng mới của khu vực và cả nước.
Với công nghiệp quy mô lớn là nền tảng, các ngành công nghiệp năng lượng, chế biến, chế tạo và dịch vụ logistics là những khâu đột phá để quyết định thành công.
Thị xã Bỉm Sơn nằm ở cửa ngõ phía Bắc tỉnh Thanh Hóa. Tổng giá trị sản xuất trên địa bàn năm 2020 đạt 24.000 tỷ đồng.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Bỉm Sơn được xác định là một trong.